Những ngày này, các hộ dân sinh sống tại nhà E6, khu tập thể Thành Công, quận Ba Đình.
Thành phố Hà Nội đang phải sống trong cảnh nơm nớp lo sợ, tòa nhà có thể sập bất cứ lúc nào.
Sau những dấu hiệu xuống cấp ngày càng nghiêm trọng hơn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mặc dù đã được gia cố bằng khung sắt cách đây 4 năm, nhưng hiện tại toàn bộ lối đi ở cầu thang.
Của nhà E6 khu tập thể Thành Công vẫn đang có dấu hiệu xuống cấp vô cùng nghiêm trọng.
Cụ thể, các đơn nguyên không còn có sự liên kết, tường vỡ nứt nghiêm trọng, tạo ra các mảng nứt lớn.
Thậm chí, các mối sắt hàn đã bị kéo nứt toác, hệ thống khung sắt gia cố giữa các đơn nguyên.
Tách rời ra từ 7 đến 10 cm.
Được biết, tòa nhà E6 khu tập thể Thành Công vốn là tòa nhà bê tông tấm lớn lắp ghép.
Về nguyên tắc, đây là loại nhà cực kỳ bền, nhưng móng của tòa nhà lại lún không đều.
Khiến cho hiện tượng nứt rời các đơn nguyên gây nguy hiểm rất lớn.
Có những cái vết rạn mới đầu nó chỉ nhỏ như sợi chỉ thôi.
Thế thì theo dõi thì chúng tôi thấy là mỗi một ngày thì nó một rõ nét hơn.
Các cái bức tường này này thì nó ở cố định, nhưng mà cầu thang thì nó đứt có đoạn 8 phân.
Có đoạn 10 phân, thậm chí có đoạn 15 phân, rất là nguy hiểm.
Trong khi chờ đợi những nhà mà con cái người ta trưởng thành, người ta có nhà chỗ khác.
Người ta đi rồi. Thế chúng tôi thì không có điều kiện thì cứ phải ở lại thôi.
Như thế là số dân ở đây.
Nếu mà tính đi thì phải nói là gần một nửa rồi.
Ở đây thì trong các cái nhà tôi là hiện nay nếu trời mưa.
Ít lâu nay thì còn đã chữa.
Chứ còn nhà tôi thì nó dột nó vào trong nhà, ướt hết.
Toàn bộ cái bức tường này nó ướt rồi nó nghiêng.
Nhà hiện nay nhà tôi là cái cửa ra bên toilet cũng không đóng được.
Phải chặt, phải đục ra.
Tình trạng sụt lún, nứt vỡ ngày càng nghiêm trọng, khiến cho người dân sống ở đây.
Cảm thấy vô cùng bất an mỗi khi trở về nhà.
Trẻ em được người lớn nhắc không được phép chơi ngoài cầu thang.
Trong khi nhiều hộ gia đình có điều kiện kinh tế đã chuyển đi nơi khác.
Chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng cần xem xét và nhanh chóng có biện pháp.
Giải quyết để bảo đảm an toàn cho người dân nơi đây.